Thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Hôm nay bảy tháng 4, cả nước đã có 27 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 7 bệnh nhân người nước ngoài và 20 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam.
Và trong chiều nay tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung.
Thành phố Hà Nội đã có 11 bệnh nhân mắc covid mười chín được công bố khỏi bệnh.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi cho 122 ca mắc covid.
Trong 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương chiều nay.
Có 10 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam, một bệnh nhân quốc tịch Pháp.
Tất cả những bệnh nhân này đều có ít nhất hai lần xét nghiệm âm tính.
Mọi chỉ số đã ổn định, tiếp xúc tốt.
Các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Bác sĩ cho biết là đã âm tính 2 lần rồi.
Thì tôi muốn gửi lời cảm ơn tới tất cả các y bác sĩ ở Bệnh viện Nhiệt đới.
Đã chăm lo cho tất cả bệnh nhân nói chung và tôi nói chung rất tốt, rất cảm ơn.
Và cảm ơn Đảng và Nhà nước, Chính phủ Việt Nam đã quan tâm tới tất cả con em ở nước ngoài.
Khi trở về nước để điều trị bệnh, rất cảm ơn.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là nơi tiếp nhận và điều trị.
Các ca mắc COVID-19 nhiều nhất trên cả nước, với 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh vào chiều nay.
Hiện viện còn 70 bệnh nhân đang được điều trị tại đây.
Cái giai đoạn đầu tiên khi mà chúng điều trị là cái nhóm bệnh nhân từ Vũ Hán về.
Thì lâm sàng của các bạn ấy tương đối là ổn, không có bệnh nhân nào tiến triển suy hô hấp.
Không có bệnh nhân nào cần phải có cái thủ thuật can thiệp như là đặt nội khí quản hay thở máy.
Tuy nhiên là đến giai đoạn này thì khá là nhiều bệnh nhân diễn biến nặng hơn.
Có nhiều bệnh nhân cũng đã phải đặt nội khí quản thở máy và thậm chí là có những cái bệnh nhân.
Cũng đã phải can thiệp cái phương pháp trao đổi oxy qua màng ngoài.
Thế còn cái trường hợp mà chúng ta khỏi thì nó cũng mới được có 50% thôi.
Cho nên là nói cái việc là dựa vào 50% bệnh nhân khỏi để mà nói khả quan hay không thì nó rất là khó.
Thế còn chỉ cần là một trường hợp mà không kiểm soát được thì có thể là hàng trăm cái trường hợp.
Mà tiếp xúc gần đã có thể phát hiện được rồi thì nguy cơ vẫn rất là cao.
Và nếu mà mình chủ quan chỉ cần lơi ra có một trường hợp thôi thì mình cũng đã phải rất là mất nhiều công sức.
Cũng như là nguy cơ cho cộng đồng để mà khống chế được những người tiếp xúc gần với trường hợp đó.
Như vậy là tính đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 122 ca mắc, chiếm gần một nửa tổng số ca mắc COVID-19.
Niềm vui của người dân khi chữa khỏi bệnh cũng chính là niềm vui, niềm tự hào của các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Qua đó nhân lên niềm tin của người dân trong cuộc chiến chống Covid-19.